Các du khách nước ngoài đã tới thăm quảng trường Ba Đình, vào lăng viếng Bác để bày tỏ lòng thành kính biết ơn đối với vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân Việt Nam.
Trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 9, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đón tiếp hơn 38.600 lượt khách, trong đó có 1.133 lượt khách nước ngoài.
Mặc dù số lượng khách đến viếng đông hơn so với những ngày thường, song nhờ làm tốt công tác chuẩn bị nên không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Đặc biệt, trong ngày mùng 2 tháng 9, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đã phục vụ miễn phí nước uống và bánh mì cho người dân về viếng Lăng Bác.
Gặp mặt đoàn thể thao Việt Nam dự ASIAD vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương và đánh giá cao các huấn luyện viên, vận động viên, các liên đoàn thể thao, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Tổng cục Thể dục Thể thao và các cơ quan liên quan đã góp phần làm nên chiến thắng này vào dịp kỷ niệm 73 năm Quốc khánh.
Tại buổi gặp mặt, Thủ tướng nhìn nhận đoàn đã thi đấu với ý chí, khát vọng của thể thao Việt Nam, đặc biệt thể hiện tinh thần đoàn kết, lòng tự hào dân tộc cao, văn hóa dân tộc.
Không có tiếng kêu ca nào về đoàn thể thao Việt Nam, về đạo đức lối sống tại đại hội này. Nhìn toàn diện, thành tích của đoàn thể thao là xuất sắc, thể hiện màu cờ sắc áo.
Chiến thắng này á, có thể nói là một chiến thắng lớn, đó là chiến thắng trong lòng người hâm mộ của Việt Nam.
Và đây cũng niềm tin của nhân dân với thể thao Việt Nam.
Nó mang lại một cảm giác lăng lăng khó tả mà thành tích đoàn thể thao Việt Nam đã mang lại trong cái Adidas 18 lần này.
Chúng ta chưa đạt đến đỉnh cao, chưa đạt mong muốn mà chúng ta mong đợi.
Nhưng theo kế hoạch thì chúng ta cũng đạt được.
Mà chúng ta đưa đề ra.
Thủ tướng khẳng định, mặc dù đất nước còn khó khăn, Đảng, Nhà nước luôn quan tâm đối với ngành thể dục thể thao.
Thể hiện qua nhiều chính sách chế độ đối với vận động viên, huấn luyện viên.
Thủ tướng giao Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Tổng cục Thể dục Thể thao đánh giá rút ra bài học kinh nghiệm từ ASEAN lần này.
Để có biện pháp duy trì và phát triển thành tích đạt được, phát huy thế mạnh, tiếp tục đưa thể thao Việt Nam lên tầm cao mới.
thủ tướng giao bộ văn hóa thể thao và du lịch tổng cục thể dục thể dục thể thao đánh giá rút ra bài học kinh nghiệm từ asean lần này

để có biện pháp duy trì và phát triển thành tích đạt được phát huy thế mạnh tiếp tục đưa thể thao việt nam lên tầm cao mới

thủ tướng giao bộ văn hóa thể thao và du lịch thể thao đánh giá rút ra bài học kinh nghiệm từ asean lần này

thủ tướng giao bộ văn hóa thể thao và du lịch thể thao đánh giá rút ra bài học kinh nghiệm từ asean lần này

thủ tướng giao bộ văn hóa thể thao và du lịch thể thao đánh giá rút ra bài học kinh nghiệm từ asean lần này

để có biện pháp duy trì và phát triển thành tích đạt được phát huy thế mạnh tiếp tục đưa thể thao việt nam lên tầm cao mới
thủ tướng giao bộ văn hóa thể thao và du lịch thể thao đánh giá rút ra bài học kinh nghiệm từ asean lần này

Nhật Bản cũng tuyên bố chủ quyền nằm ở khu vực ngoài khơi Hokkaido.
Thủ tướng Abe cho hay ông cũng đang tiếp xúc với các cuộc gặp riêng rẽ khác với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon và Tổng thống Mông Cổ Khaltmaa Battulga bên lề Diễn đàn Kinh tế Phương Đông theo kế hoạch diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9.
Ngoài ra, ông Abe cũng tìm cách tổ chức một cuộc gặp với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un nếu như ông Kim Jong-un tham dự Diễn đàn Kinh tế Phương Đông, nhằm thảo luận về vấn đề công dân Nhật Bản bị bắt cóc nhiều thập niên trước.
Tuy nhiên, chính phủ Nga cho biết nhà lãnh đạo Triều Tiên sẽ không tham dự sự kiện này.
Trong bài phát biểu khai mạc hội nghị thượng đỉnh Diễn đàn Hợp tác Trung Quốc châu Phi tại Bắc Kinh, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tuyên bố sẽ xóa nợ cho một số nước châu Phi theo hình thức các khoản nợ.
Chính phủ Trung Quốc không trả lãi trước cuối năm 2015.
Ông Tập Cận Bình nêu rõ Trung Quốc sẽ xóa nợ đối với các nước kém phát triển nhất của châu Phi, các nước mắc nợ chồng chất và nghèo đói, các nước đang phát triển không có biển và là đảo nhỏ mà có quan hệ ngoại giao với nước này. Health, of course,
Ngoài ra, ông cũng tuyên bố Trung Quốc sẽ tăng khoản tài trợ tổng cộng 60 tỷ đô la Mỹ cho châu Phi.
Nhà lãnh đạo Trung Quốc nhấn mạnh việc phát triển một cộng đồng Trung Quốc châu Phi vững mạnh hơn cùng chung tương lai.
Đồng thời tái khẳng định cam kết của Trung Quốc đối với hòa bình và phát triển.
Hôm nay, Ngoại trưởng Iran Mohammed Zarif đã đến thủ đô Damas để hội đàm với các quan chức Syria về tình hình nội chiến tại đây.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh chính phủ Syria đang chuẩn bị tiến hành một cuộc tấn công theo từng giai đoạn ở tỉnh Idlib và các khu vực xung quanh, vốn là thành trì lớn cuối cùng của phiến quân.
Các lực lượng Iran đang ủng hộ Tổng thống Syri Bashar al-Assad trong cuộc chiến.